Đến khoảng 21 giờ ngày 6 tháng 11, lực lượng biên phòng đã tìm thấy 12 thi thể trôi giạt trên biển tại Khánh Hòa.
Trong đó có 9 thi thể được tìm thấy trên Vịnh Vân Phong thuộc huyện Vạn Ninh, 3 thi thể được tìm thấy trên đầm Nha Phu, thị xã Ninh Hòa.
Hầu hết số người tử vong trú ở địa phương. Nhận định ban đầu, những người tử vong này là do ở lại trên lồng bè nuôi trồng thủy sản trong khi cơn bão số 12 đổ bộ vào.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Khánh Hòa, đến sáng mùng 6 tháng 11 có 27 người chết và 5 người mất tích, 133 người bị thương, hơn 98.800 căn nhà bị thiệt hại.
Trong đó có 993 căn nhà bị sập hoàn toàn, còn lại bị tốc mái và hư hỏng.
Tập trung chủ yếu ở thị xã Ninh Hòa với 79 nhà sập và 51 nhà tốc mái.
Các huyện Diên Khánh có 211 nhà sập và trên 11 nhà tốc mái.
Vạn Ninh có 100 nhà sập và 14 nhà tốc mái.
Trên 3.800 hectare diện tích lúa bị ngập, hơn 24.000 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị trôi, trên 1.100 tàu thuyền bị chìm và hư hỏng, tổng thiệt hại ước tính trên 7.000 tỷ đồng.